Những ngày qua, hội đồng xét xử đã xét hỏi làm rõ hành vi phạm tội, vai trò của các bị cáo về các tội tham ô tài sản và vi phạm quy định về ngân hàng.
Ngày hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo còn lại, trong đó có bị cáo Trương Mỹ Lan và chồng là Chu Lập Cơ.
Theo thông tin nhanh, hội đồng xét xử phát đi vào cuối ngày 7 tháng 3 cho biết 40 bị cáo là cán bộ nhân viên của ngân hàng SCB.
Nhân viên của công ty Vạn Thịnh Pháp đều thừa nhận hành vi phạm tội đúng như cáo trạng truy tố.
Các bị cáo xác nhận bà Lan là chủ thật sự của ngân hàng SCB.
Các bị cáo thực chất chỉ là người làm thuê, phải làm theo chỉ đạo của bà Lan.
Có bị cáo nhận thức nếu không làm theo chỉ đạo sẽ bị đuổi việc.
Các bị cáo đã nhận thức được sai phạm của mình, mong sự khoan hồng của pháp luật.
Ngày hôm nay, tòa tiếp tục làm rõ vai trò hành vi phạm tội của các bị cáo, trong đó có Trương Mỹ Lan và Chu Lập Cơ.
Những thủ đoạn rút tiền để tuồn ra ngoài.
Trong số này có các nhóm bị cáo phạm các tội nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào sáng nay ngày 8 tháng 3, phiên xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan bắt đầu ngày làm việc thứ tư.
Với phần xét hỏi bị cáo Trần Văn Nhị, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn hãng kiểm toán và định giá ATC.
Môi giới thẩm định giá tài sản cho các bị cáo khác tại ngân hàng SCB.
Do có mối quan hệ quen biết từ trước nên Trần Văn Nhị, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn hãng kiểm toán và định giá ATC.
Đã được Trần Thị Mỹ Dung, Phó Tổng Giám đốc SCB nhờ tìm kiếm các công ty thẩm định giá để thẩm định giá tài sản đảm bảo cho ngân hàng.
Sau đó, Nhị liên hệ thỏa thuận với Trần Thị Kim Ngân, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá Thiên Phú.
Phát hành hai chứng thư thẩm định giá ghi lùi ngày, nâng khống giá trị tài sản để ngân hàng SCB đưa vào hợp thức hồ sơ.
Thế chấp, hồ sơ vay vốn, giải ngân cho 65 khoản vay, rút tiền cho bị cáo Trương Mỹ Lan sử dụng.
Tổng dư nợ các khoản vay trên tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là hơn 127.000 tỷ đồng.
Do vậy, Nhị cùng với các đồng phạm đã gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền hơn 110.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất các cáo trạng truy tố cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức Nguyễn Minh Quân.
Thêm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng trong quá trình đấu thầu mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Theo cáo trạng, từ nhu cầu mua vật tư, kit xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 của Bệnh viện Thủ Đức.
Tại hai gói thầu vào tháng 12 năm 2020 và tháng 1 năm 2021, ông Quân với vai trò là giám đốc Bệnh viện Thủ Đức.
Đã ký các quyết định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu là công ty Việt Á và công ty Nam Phong.
Khi chưa thẩm định hồ sơ, thẩm định hồ sơ đề xuất của nhà thầu xếp hạng nhà thầu, gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức gần 15 tỷ đồng.
Trước đó, tháng 12 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, tham mô tài sản, rửa tiền xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức và các đơn vị liên quan.
Tòa đã tuyên phạt cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức Nguyễn Minh Quân 21 năm tù về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Liên quan tới vụ giết người xảy ra tại bản Phiêng Áng, xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, xảy ra vào tối ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ thành công đối tượng gây án sau 24 giờ.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 3, Công an huyện Tân Uyên nhận được tin báo xảy ra vụ án mạng tại bản Phiêng Áng, xã Nậm Cần.
Nạn nhân là một phụ nữ 21 tuổi bị sát hại tại sân nhà.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, xác định vụ việc.
Qua xác minh ban đầu, hung thủ được xác định là Lò Văn Sươm, 23 tuổi, trú tại Nong Hẻo, huyện Sinh Hồ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, gần 400 cán bộ chiến sĩ công an các lực lượng chức năng của địa phương đã được huy động truy bắt đối tượng gây án.
Sau 24 giờ truy bắt, tối ngày 6 tháng 3, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Tại cơ quan điều tra, Sươm khai nhận do hai bên xảy ra mâu thuẫn, cãi vã nên Sươm đã dùng dao chém liên tiếp hai nhát vào vùng cổ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sươm đã cầm hung khí bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua test nhanh xác định Sương dương tính với ma túy.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi trộm cắp tài sản đối với một nhóm gồm 18 đối tượng, tuổi đời từ 13 đến 20 tuổi, sinh sống trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Phương thức và thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này rất tinh vi và manh động, lợi dụng đêm khuya vắng.
Hai đối tượng cầm đầu cùng với một số đối tượng trong nhóm đi xe máy.
Đảo qua các tuyến phố trên địa bàn, phát hiện nhà nào sơ hở, không có người trông coi sẽ kéo nhau đến dùng xà beng nạy cửa để đột nhập vào bên trong lấy trộm tài sản, sau đó bán lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân và chơi game.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ tháng 1 năm 2024 đến khi bị bắt, nhóm này đã thực hiện chót lọt 12 vụ, số tài sản với số tiền trộm cắp hàng trăm triệu đồng.
Hiện nay, công an thành phố Rạch Giá đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, tình trạng vận chuyển, buôn bán và tiêu thụ động vật hoang dã quý hiếm trái phép có nhiều diễn biến phức tạp.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp vừa tăng cường đấu tranh với các hành vi vi phạm, vừa vận động tuyên truyền người dân, chủ doanh nghiệp chấp hành nghiêm các quy định về bảo vệ động vật hoang dã quý hiếm.
Đây là hai cá thể tê tê đang còn sống thuộc loài nguy.
Cấp quý hiếm, ưu tiên bảo vệ vừa được các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng môi trường, công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện thu giữ của một đối tượng vận chuyển thuê từ xã Ninh Hòa về thành phố Nha Trang để tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã khám xét một ngôi nhà tại xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, phát hiện nhiều cá thể bộ phận cơ thể của một số loài động vật hoang dã quý hiếm khác tại đây.
Vào ngày 23 tháng 1 2024, bằng các cái biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Môi trường đã phát hiện tạm giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Phi, sinh năm 2000, trú ở tại thị xã Ninh Hòa, đã có cái hành vi vận chuyển trái phép hai cá thể tê tê thuộc danh sách nhóm đặc biệt nguy cấp, quý hiếm cần phải bảo vệ.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Nguyễn Đức Chính, sinh 2000, trú tại xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa.
Qua đó đã thu giữ khoảng 200 kg.
Cơ thể của một số động vật hoang dã như rắn, chồn, kỳ tôm, kỳ đà, rùa. Tỉnh Khánh Hòa hiện có hai khu bảo tồn thiên nhiên, khu bảo tồn thiên nhiên Hòn Bà và khu bảo tồn biển Hòn Mun thuộc Vịnh Nha Trang. Đây là nơi đang bảo tồn nhiều loại động vật nguy cấp, quý hiếm, có nguy cơ bị tuyệt chủng.

Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 5 năm 2022, do có nhu cầu mua súng để phòng thân, Liêm đã lên mạng xã hội mua khẩu súng rulo bắn đạn thạch và 6 viên đạn nhựa.
Vào nửa tháng sau, Liêm tiếp tục mua thêm linh kiện và 6 viên đạn thể thao rồi chế tạo nâng cấp khẩu súng để bắn được đạn thể thao.
Khi chế tạo xong, Liêm đã thử súng thì nổ hai phát.
Đến tháng 3 năm 2023, Công an phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà trọ, phát hiện Liêm đang cất giấu một khẩu súng rulo, 4 viên đạn thể thao cùng với 5 viên đạn nhựa nên tiến hành thu giữ.
Qua giám định kết luận khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố và bắt tạm giam Trần Thanh Liêm về các tội danh nói trên.
Thưa quý vị.
Thực hiện việc thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã chủ động ra soát nguồn vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Song song với đó, lực lượng công an cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Trong đó thì công an huyện Bình Giang là đơn vị triển khai với cách làm sáng tạo được người dân đồng tình ủng hộ.
Để thu hồi hết số vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ do người dân đang quản lý, Công an huyện Bình Giang huy động tối đa lực lượng tuyên truyền, ký cam kết, vận động nhân dân giao nộp.
Lực lượng công an xã đến từng nhà cá nhân đang quản lý các vũ khí được cấp phép trong thời gian trước đây để vận động giao nộp.
Qua tuyên truyền vận động, những người dân đang sở hữu các loại vũ khí công cụ hỗ trợ đều đồng thuận giao nộp.
Qua vận động thì 8 cá nhân trong danh sách của phòng pc sáu.
Tỉnh Hải Dương gửi về thì đã tự nguyện giao nộp cho công an xã.
Ngoài ra thì qua công tác nắm tình hình ở trên địa bàn thì công an xã cũng nắm bắt được là còn hai công dân nữa hiện nay cũng đang lưu trữ mỗi công dân một khẩu súng.
Công an xã đã phân công cán bộ phụ trách địa bàn đến tuyên truyền vận động và cũng hai cá nhân này cũng đã tự nguyện giao nộp.
Nhờ làm tốt công tác rà soát, nắm tình hình và thực hiện sáng tạo công tác tuyên truyền vận động, nên trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an huyện Bình Giang đã vận động người dân giao nộp 5 súng hơi, 17 súng săn, 5 súng tự chế, 13 công cụ hỗ trợ và 12 vũ khí thô sơ.
Nhiều người dân tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ do nhặt được hoặc có được từ nhiều nguồn khác nhau.
Các năm trước đây chúng ta đã tổ chức nhiều các cuộc vận động, thế nhưng mà mới chỉ dừng lại ở mức độ cam kết.
Người dân thì cũng chưa có sự phối hợp tích cực đối với chúng ta trong việc giao nộp mà nhiều người vẫn muốn giữ làm kỷ niệm.
Tuy nhiên thì chúng tôi đã tổ chức các cuộc vận động đặc biệt bằng rất nhiều các biện pháp khác nhau.
Và các bác ấy thông qua cái việc đó thì các bác nhận thức được và cũng đã phối hợp với cơ quan công an trong cái việc mà để giao nộp.
Và đến nay thì kết quả giao nộp cũng đã trên toàn địa bàn huyện Bình Giang thì chúng tôi cũng đã vận động được 100% toàn bộ cái số mà súng săn.
Trước đây còn tồn đọng thì cũng đã được giao nộp.
Ngoài ra thì còn vận động giao nộp thêm được cái số mà.
Súng hơi rồi súng săn mà trôi nổi ngoài xã hội thì chúng tôi đã vận động hết.
Cùng với tuyên truyền vận động, Công an huyện Bình Giang cũng đấu tranh quyết liệt với các hành vi vi phạm về vũ khí vật liệu nổ.
Nhất là các vi phạm về pháo các loại.
Trong cao điểm tấn công chấn áp tội phạm vừa qua, công an huyện phát hiện bắt giữ khởi tố 4 vụ.
Với bốn đối tượng liên quan đến sản xuất, mua bán, vận chuyển pháo nổ, thu giữ hơn 60 kg pháo, thuốc pháo các loại.
Xử phạt hành chính 10 vụ với 14 đối tượng, có phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.